Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Tổ chức hội nghị quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết số 23.
Ngày 6 tháng 10 năm 2022 của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Đồng chủ trì hội nghị có các đồng chí Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hội nghị được tổ chức dưới hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Được kết nối từ trung ương đến các điểm cầu bộ ban ngành, cấp tỉnh, huyện và cơ sở.
Tham dự hội nghị về phía Bộ Công an có các đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Dưới sự điều hành của Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Tại hội nghị, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã báo cáo những nội dung chủ yếu của nghị quyết của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Và dự thảo chương trình hành động của Chính phủ thực hiện nghị quyết.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trình bày tham luận với chủ đề Đảm bảo an ninh chính trị, an ninh dân tộc, tôn giáo.
Góp phần ổn định phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại vùng Tây Nguyên.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, những năm qua, dưới sự lãnh đạo thường xuyên sát sao của Đảng, Nhà nước.
Sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ giữa quân đội nhân dân, các bộ ban ngành địa phương.
Sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân, phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng công an nhân dân.
An ninh chính trị, an ninh tôn giáo, dân tộc trên địa bàn Tây Nguyên ngày càng vững chắc.
Đấu tranh vô hiệu hóa, ngăn chặn nhiều âm mưu kích động, gây biểu tình bạo loạn.
Đẩy lùi những yếu tố địch và các hoạt động chống phá cực đoan.
Giảm thiểu những yếu tố tiềm ẩn phức tạp về an ninh chính trị trên địa bàn.
Không để xảy ra phá rối an ninh, bạo loạn, không để hình thành tổ chức chính trị đối lập.
Không để bị động bất ngờ, củng cố thế trận an ninh nhân dân.
nền an ninh nhân dân, từng bước hình thành và củng cố phòng tuyến an ninh từ xa.
Phục vụ đắc lực phát triển kinh tế xã hội, văn hóa đối ngoại của vùng Tây Nguyên.

không để bị động bất ngờ không để xảy ra biểu tình bạo loạn chính trị
không để các thế lực thù địch loại dụng dân tộc tôn giáo tập hợp lực lượng chống phá
không để hình thành công khai tổ chức chính trị đối lập
phấn chấp an ninh con người an ninh xã hội an ninh dân tộc tôn giáo trong mọi tình huống
xây dựng xã hội trật tự kỷ cương an toàn đành mạnh trên toàn vùng tây nguyên

Tư tưởng bằng lòng bị động, chỉ trông chờ vào sự hỗ trợ của Trung ương, quyết tâm không cam chịu đói nghèo, thua kém.
lấy phát triển để giữ ứng ổn định nâng cao đời sống vật chất tinh thần bảo đảm an sinh xã hội cho người dân
giải quyết rất biệt những vấn đề tiềm ẩn phức tạp về an ninh trên địa bàn

Phát triển các công trình trọng điểm có sức lan tỏa, giải quyết các vấn đề phát triển vùng và liên vùng, phát triển vùng toàn diện cả về kinh tế, văn hóa, xã hội gắn với bảo đảm quốc phòng, an ninh vùng Tây Nguyên. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu đẩy mạnh hơn nữa công.
thực hiện tốt chính sách dân tộc tôn giáo của đảng nhà nước
tạo điều kiện để đồng bào thực hiện quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo

thứ trưởng lương tam quang nhấn mạnh lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục đẩy mạnh hợp tác quốc tế về an ninh trật tự với lào campuchia